Trong khi thị trường xuất khẩu vải thiều đang gặp khó khăn do tác động của dịch covid mười chín.
Thì nhiều siêu thị trong nước cho biết ước tính lượng vải thiều tiêu thụ năm nay sẽ tăng mạnh so với năm ngoái khoảng 20%.
Vải thiều Thanh Hà và Lục Ngạn đầu mùa năm nay được bán với giá 25.000 đồng đến 40.000 đồng một kg.
Rẻ một nửa so với năm trước. Tại Bắc Giang tiêu thụ tương đối thuận lợi, giá ổn định.
Từ đầu mùa vải đến nay, toàn tỉnh đã tiêu thụ được hơn 18 tấn.